Sử dụng các công nghệ tiên tiến như là công nghệ bê tông đập lăn cho thủy điện Sơn La và thủy điện Lai Châu.
Thì cũng chứng tỏ là cái trình độ của khoa công nghệ của Tập đoàn Điện Việt Nam.
Của các đơn vị tư vấn và các đơn vị quản lý dự án đã có cái bước tiến. Hai công trình thủy điện Sơn La và Lai Châu là hai công trình quan trọng quốc gia và là những công trình thủy điện lớn nhất của Việt Nam, cũng như là lớn nhất trong khu vực. Việc đưa hai công trình này vào khai thác sử dụng thì không chỉ góp phần.
hai công trình thủy điện sơn la và lai châu là hai công trình quan trọng quốc gia

Vị trí địa lý của thủy điện Lai Châu đã được thực hiện ngay tại công trường với các hạng mục tổ chức khoa học như nghiên cứu về đập tràn xả mặt, đập tràn xả sâu. Từ những giải pháp đã được đưa ra để khắc phục những khó khăn.

mà còn giúp cho các tỉnh ở vùng tây bắc phát triển về kinh tế xã hội